động lại đó là sự ổn định sự vươn lên mạnh mẽ của bình thuận
và đằng sau đó là những nông góp thầm lặng nhưng vô cùng to lớn của lực lượng công an nhân dân
Tuân thủ biển chỉ dẫn và sự điều tiết của cơ quan chức năng. Đợt nghỉ lễ Tết Dương lịch 2019 năm nay kéo dài 4 ngày, các khu vui chơi công cộng trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh vẫn là.

đời sống còn có nhiều khó khăn

cục truyền thông công an nhân dân phối hợp với bệnh viện mắt hà đông
bệnh viện đa khoa tỉnh cao bằng cùng các đơn vị liên quan
đã tổ chức chương trình phẫu thuật mắt miễn phí đem lại ánh sáng cho người dân vùng cao

nhưng rồi vì điều kiện đời sống vất vả không cho phép
đến nay bà bằng mới có cơ hội thực hiện được ước nguyện của mình
các khoa này khám khám bảo là các nghị bác sĩ bảo là tôi bị đục thể thủy tinh
xong rồi bảo là sau này có đợt mổ miễn phí ở bác sĩ ở dưới hà nội lên thì mổ
chương trình miễn phí này là thấy thứ nhất là động viên
thứ hai nữa là bản thân tôi thì rất là cảm ơn cảm ơn sự quan tâm đến bị bệnh thế này

xuân năm nay họ sẽ trở về với gia đình và đón năm mới trọn vẹn hơn trước đây

đem lại ánh sáng cho các bệnh nhân

lần này thì cũng là lần thứ hai trong năm hai nghìn mười tám
thì bệnh viện mắt hà đông đồng hành cùng với antv
để khám và mổ viện phí cho bệnh nhân thuộc tỉnh cao bằng
khi thấy bệnh nhân đem lại ánh sáng từ những bệnh nhân trước những trường hợp khám và mổ
Thì mổ. Chương trình miễn phí này là thấy thứ nhất là động viên, thứ hai nữa là bản thân tôi thì rất là cảm ơn sự quan tâm đến.
sau đấy thì khi bệnh nhân thấy cái niềm vui từ bệnh nhân
Đã nỗ lực hết sức, hết mình, đem lại ánh sáng cho các bệnh nhân. Niềm vui của họ chính là nguồn động viên tinh thần lớn lao nhất dành cho những cán bộ thực hiện chương trình. Lần này thì cũng là lần thứ hai trong năm 2018 thì Bệnh viện Mắt Hà Đông đồng hành cùng với.

Những việc làm của mình cũng có ý nghĩa. Chương trình phẫu thuật mắt miễn phí.
Là một trong những hoạt động của chuỗi hoạt động thiện nguyện Xuân Nhân Ái Tết Sẻ Chia.
Do Cục Truyền thông Công an Nhân dân phối hợp cùng nhiều đơn vị tổ chức ngay tại địa phương.
Với mong muốn người dân không mất nhiều chi phí và đi lại xa xôi.
Đặc biệt, có ý nghĩa hơn khi dịp Tết năm nay.
Các chiến sĩ, y bác sĩ đã cải thiện ánh sáng cho những đôi mắt kém.
Mù loà, phục vụ tốt hơn cho cuộc sống và sinh hoạt hàng ngày.